Ngày 15 tháng 12, nhiều địa phương của tỉnh Lâm Đồng đã đồng loạt ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Đợt cao điểm diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Ngay sau lễ phát động, lực lượng công an trong toàn tỉnh tăng cường lực lượng phương tiện triển khai có hiệu quả các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, ùn tắc giao thông, tăng cường các giải pháp phòng ngừa cháy nổ tại doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị và hộ gia đình.